các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và các bạn cùng đến với phần điểm những tin chính nổi bật của ngành truyền thông trong nước và quốc tế diễn ra tuần qua.
Chiều ngày 6 tháng 3 tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về Hội báo toàn quốc năm 2000.
Một điểm khác biệt của Hội báo toàn quốc năm 2018 so với các năm trước là sẽ có 4 gian trưng bày theo chuyên đề.
Trong đó có gian trưng bày chuyên đề báo chí với việc xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động.
Với sự tham gia của 55 đơn vị đến từ các liên tri hội, hội báo năm nay sẽ có nhiều hoạt động phong phú như.
Trưng bày các ấn phẩm báo Xuân và tổ chức trưng bày theo bốn chuyên đề: báo chí với công tác xây dựng Đảng.
Báo chí với Quốc hội và cử tri, báo chí với việc xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động và đạo đức người làm báo.
Bên cạnh đó, Hội báo 2018 còn tổ chức các tọa đàm.
Diễn đàn với nhiều chủ đề chuyên sâu về nghề nghiệp.
Trong khuôn khổ hội báo còn trao giải các gian trưng bày ấn tượng, bìa báo đẹp, giao diện đẹp.
Và lần đầu tiên trao giải cho công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí xuất sắc.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án đẩy mạnh thanh toán qua ngân hàng đối với các dịch vụ công như thuế.
Điện, nước, học phí, viện phí và chi trả các chương trình an sinh xã hội.
Qua đó góp phần xây dựng chính phủ điện tử, nâng cao khả năng tiếp cận dịch vụ ngân hàng của nền kinh tế.
Và phát triển thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2020, đối với dịch vụ thu ngân sách, 80% giao dịch nộp thuế tại các thành phố trực thuộc.
Trung ương, thành phố thuộc tỉnh thực hiện qua ngân hàng, 100% kho bạc nhà nước các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Kho bạc nhà nước quận, thành phố, thị xã thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương có thiết bị chấp nhận thẻ ngân hàng.
Phục vụ việc thu ngân sách nhà nước.
Cùng với đó, Bộ Tài chính cũng vừa ban hành thông tư 05/2018 TT-BTC hướng dẫn thí điểm về triển khai nộp lệ phí trước bạ điện tử.
Với ô tô, xe máy, trao đổi dữ liệu điện tử thu nộp lệ phí trước bạ với ô tô, xe máy tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 16 tháng 3 năm 2018 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Đây cũng là một trong nhiều giải pháp góp phần đẩy nhanh tiến độ thực hiện chính phủ điện tử.
Trong thời gian tới.
Hệ thống Việt Nam Data Cube được phát triển nhằm đem tới cho người dùng dữ liệu vệ tinh một cơ sở dữ liệu ảnh vệ tinh.
Cũng như công cụ khai thác miễn phí.
Thông tin trên được Trung tâm Vũ trụ Việt Nam VNSC thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đưa ra.
Trong khuôn khổ hội thảo giới thiệu hệ thống chia sẻ dữ liệu vệ tinh Việt Nam DataQ diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 3 tại Hà Nội.
Lợi ích vệ tinh Việt Nam.
DataQ sẽ đem tới một cơ sở dữ liệu ảnh vệ tinh cũng như công cụ khai thác miễn phí.
Có khả năng giảm thiểu thời gian và kiến thức chuyên môn cần thiết để sử dụng dữ liệu vệ tinh.
Phân tích chuỗi thời gian hiệu quả để hỗ trợ các ứng dụng thay đổi lớp phủ, rừng, hiện trạng sử dụng đất.
Sử dụng nhiều bộ dữ liệu vệ tinh với nhau, hỗ trợ khách hàng và hỗ trợ người dùng Việt Nam.
Ngoài ra, Việt Nam DataQ cũng hướng tới tầm nhìn là nâng cao năng lực của người dùng.
Để ứng dụng dữ liệu vệ tinh quan sát trái đất tại Việt Nam, đóng góp vào các chương trình ưu tiên toàn cầu.
Như các chương trình trong mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc UNSDG và các thỏa thuận Paris và Sendai.
Trong giai đoạn đầu, Việt Nam DataQ tập hợp dữ liệu vệ tinh Landsat Hoa Kỳ, Sentinel.
Cộng đồng châu Âu, Alos, Nhật Bản cho toàn bộ lãnh thổ và phát triển các ứng dụng cho Việt Nam.
Là theo dõi rừng, theo dõi lúa và theo dõi mặt nước.
Trong tương lai, Trung tâm Công nghệ Vũ trụ Việt Nam sẽ mở rộng hệ thống phục vụ không chỉ cho Việt Nam.
mà còn cho khu vực tiểu vùng sông Mekong và Đông Nam Á.
Hiện nay trên thế giới, Facebook và Google là hai kênh quảng cáo rất mạnh trên thế giới.
Tại Việt Nam, hai hãng này cũng chiếm tới 80% thị phần quảng cáo trực tuyến trong năm 2000.
Nhưng theo Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Lê Quang Tự Do.
Google và Facebook đều không đóng thuế cho nhà nước Việt Nam.
Điều đáng nói khi hai ông lớn này chiếm tới 66% thị phần quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam.
Bên cạnh việc sở hữu số lượng thành viên đông đảo, Facebook và Google có lợi thế lớn so với các trang trong nước.
Nhờ vào việc họ cho phép quảng cáo tràn lan trên các kênh của họ.
Từ các nội dung xấu độc đến các mặt hàng bị cấm như súng ống, tiền giả đến các quảng cáo buôn bán động vật hoang dã.
Tính đến tháng 11 năm 2017, doanh thu quảng cáo trực tuyến của Facebook và Google.
Lên tới 350 triệu đô la Mỹ một năm.
Có những quảng cáo vi phạm pháp luật của Việt Nam, nhưng vì có tiền quảng cáo đổ về nên Facebook và Google vẫn để chúng tồn tại.
Việc Facebook và Google không đóng thuế vừa khiến nhà nước thất thu, vừa thả nổi thị trường quảng cáo trực tuyến ở nước ta.
Quý vị và các bạn thân mến, nhằm tăng cường hiệu quả quản lý bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS, kiểm soát nguồn nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Trong những năm qua, song song với công tác nâng cao hiệu quả các hoạt.
Động chuyên môn, thì một công tác khác được Cục Phòng chống HIV/AIDS triển khai mạnh mẽ tới các địa phương trên toàn quốc.
Đặc biệt là các tỉnh vùng sâu, vùng núi cao, đó là đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý bệnh nhân HIV/AIDS.
Nhờ cụ thể hóa công tác ứng dụng công nghệ thông tin bằng việc xây dựng các phần mềm chuyên biệt, triển khai đồng bộ ở toàn tuyến.
Cho nên công tác phòng chống HIV AIDS đã có những chuyển biến khá tích cực.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Nếu như gần một năm trở về trước, mỗi lần tiến hành tái khám để cấp thuốc ARV cho người nhiễm HIV/AIDS như thế này, thì những cán bộ y tế tại phòng khám chuyên khoa HIV/AIDS và điều trị nghiện chất.
Kịp thời đến từng làng bản. Do đó, từ khi triển khai, phần mềm trở thành công cụ hỗ trợ đắc lực cho những người cán bộ này trong công tác giám sát từ xa.
Đối với cả bệnh nhân và hoạt động phòng chống HIV/AIDS của tuyến dưới, đồng thời giúp giảm khối lượng công việc, tăng chất lượng chuyên môn.
Thứ nhất là quản lý được bệnh nhân là đầy đủ các thông tin.
Thứ hai là khi làm một những cái báo cáo thì chúng ta sẽ chiết xuất ra là.
Một cách rất là dễ dàng.
Và cái thứ ba nữa là cái phần mềm này thì là phân chia được từng nhóm.
Có thể là mình muốn thực hiện trên nhóm nào thì mình sẽ vào cái phần của nhóm đó.
Thì mình sẽ có được những thông tin chi tiết và tách được ra và đánh giá được các cái phần trăm.
Rồi thì các cái tỷ lệ lây nhiễm.
Về cơ bản là nó sẽ thuận lợi rất là nhiều.
Vấn đề quản lý bệnh nhân, bệnh nhân các tuyến từ tuyến huyện chuyển đến tuyến tỉnh.
Thì sẽ thông qua phần mềm.
Cái thứ hai là tại trung tâm chúng tôi thì chúng tôi quản lý được tất cả bệnh nhân đang điều trị trong tỉnh.
Đây là một cái rất là thuận lợi.
Cái thứ ba nữa là sau này bệnh án của bệnh nhân cũng như tất cả những cái hoạt động điều trị bệnh nhân.
Thì đều thể hiện trên phần mềm.
Cùng với Hà Giang, Tuyên Quang cũng là một trong những tỉnh miền núi có địa hình hiểm trở.
Giao thông đi lại khó khăn.
Vì vậy, việc triển khai phần mềm quản lý người nhiễm HIV AIDS trên toàn bộ mạng lưới.
Từ trung ương đến địa phương cũng giúp công tác phòng chống HIV AIDS tại Tuyên Quang.
Có những bước chuyển biến tích cực.
Từ năm 2012 đổ về trước là chưa có phòng xét nghiệm để khẳng định dương tính.
Nên tất cả những người nhiễm người ta dồn sang Yên Bái, sang Thái Nguyên để xét nghiệm.
Thì cái đó gần như là mất dấu bệnh nhân.
Từ ngày áp dụng cái phần mềm đó thì gần như là các bệnh nhân ở địa phương nào trả về địa phương đó.
Thì từ đó cái địa phương mà nắm được chính xác cái số lượng người nhiễm của mình.
Thì sẽ đề ra được những kế hoạch để mình hoạt động.
Ngược lại, ví dụ ở các tỉnh khác khi người ta vào mà cái người nhiễm đó lại hộ khẩu ở Tuyên Quang.
Thì nó sẽ tự động đẩy về Tuyên Quang. Thì chúng.
Tâm sẽ tập hợp những danh sách đó gửi cho các trung tâm y tế huyện và công an huyện.
Để rà soát đến tận xã, tận xóm.
Công nghệ thông tin được Cục Phòng chống HIV AIDS bắt đầu đưa vào triển khai từ năm 1997.
Ban đầu chỉ là những ứng dụng đơn giản và quản lý trong một phạm vi nhất định.
Với cơ sở dữ liệu một chiều.
Nhưng bắt đầu từ năm 2007, hệ thống quản lý người nhiễm HIV/AIDS mang tên HIV Info ra đời.
Bắt đầu triển khai tại một số địa phương.
Những năm sau đó, từ kinh nghiệm thực tế được rút ra.
Những kỹ sư tiếp tục nghiên cứu cho ra đời các phiên bản tiếp theo.
Nhằm nâng cấp hệ thống phần mềm tương ứng với chức năng nhiệm vụ của từng lĩnh vực phòng chống HIV/AIDS.
Đến cuối năm 2017, phần mềm HIV Info đã được triển khai tới 100% tỉnh thành.
Và các đơn vị quận, huyện trên toàn quốc.
Ngoài việc tích hợp các thông tin rõ ràng về số lượng bệnh nhân, đây còn là một ứng dụng công nghệ thông tin trực tuyến.
Liên kết đa chiều giữa cả ba tuyến làm công tác phòng chống HIV/AIDS.
Là tuyến huyện, tuyến tỉnh và tuyến trung ương.
Đồng thời, phần mềm cũng có tính năng liên kết chéo cho phép các tỉnh thành tiếp nhận.
Nắm bắt được thông tin về bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS đang cư trú và điều trị tại địa phương khác.
Tính năng liên kết tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị đầu mối thu thập thông tin một cách nhanh chóng.
Tổng hợp cơ sở dữ liệu tổng quan về tình hình người nhiễm HIV/AIDS.
Tại từng tỉnh, thành và trên toàn quốc.
Ứng dụng các cái phần mềm thì chúng ta, cái thứ nhất là chúng ta giảm tải được cái công việc.
Đối với nhóm cán bộ y tế là giảm tải được công việc rất nhiều.
Cái thứ hai, đối với bệnh nhân thì bệnh nhân và gia đình của họ được cung cấp thông tin qua tin nhắn này.
Được cung cấp một cái bản gọi là bệnh án cơ bản của họ để họ biết được quá trình điều trị của họ thế nào này.
Người nhà của bệnh nhân mà nếu cần đăng ký, họ được nhắn tin là con cháu của họ.

Còn đối với các cơ quan quản lý thì nắm được toàn bộ về số lượng bệnh nhân đang uống thuốc.
Số bảo trì thuốc, công tác quản lý thuốc cũng được quản lý chặt chẽ.
Và nó update chủ động, không phải thay vào là người báo cáo.
Ở đây là máy sẽ tự động cộng và báo cáo.
Thì nó rất minh bạch và kịp thời.
Và kể cả là đối với công tác thống kê báo cáo và các nghiên cứu thì cũng rất dễ dàng.
Chúng ta có thể tiến hành được các cái nghiên.
Cứu ngang, nghiên cứu dọc, nghiên cứu hồi cứu về đối với bệnh nhân mà không cần mất tiền.
Bởi vì chỉ cần ra lệnh và máy sẽ thực hiện cho chúng ta ra cái kết quả.
Với nhiều tiện ích vượt trội, công nghệ thông tin đã và đang đem lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Trong công tác quản lý bệnh nhân HIV/AIDS tại từng địa phương cũng như trên địa bàn toàn quốc.
Trong thời gian tới, Cục Phòng chống HIV/AIDS sẽ tiếp tục nghiên cứu.
Nâng cấp phần mềm nhằm tích hợp thêm các tính năng khác như liên kết giữa công tác quản lý.
Người nhiễm HIV với phần mềm khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế tại các bệnh viện.
Liên kết giữa phần mềm quản lý người nhiễm HIV với phần mềm quản lý người nghiện sử dụng methadone.
Thay thế tại các cơ sở y tế.
Đây là cơ sở để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng chống HIV/AIDS.
Giảm nguy cơ lây nhiễm, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.